Tuần qua, Thành đoàn Hà Nội đã phối hợp với Hội Sinh viên và Hội Liên hiệp Thanh niên thành phố tổ chức lễ ra quân chiến dịch thanh niên tình nguyện hè và chương trình tiếp sức mùa thi năm 2018 với chủ đề.
Tuổi trẻ thủ đô tình nguyện vì cộng đồng và khởi nghiệp sáng tạo.
Đây là hoạt động nhằm hướng tới chào mừng Đại hội đại biểu Hội Sinh viên Việt Nam thành phố Hà Nội lần thứ 7, nhiệm kỳ.
Chiến dịch tình nguyện mùa hè và chương trình tiếp sức mùa thi năm 2018 là đợt hoạt động cao điểm thứ hai trong năm của tuổi trẻ thủ đô, với những nội dung hoạt động trọng tâm của chiến dịch là tư vấn hỗ trợ thanh niên khởi nghiệp sáng tạo, tham gia xây dựng nông thôn mới, xây dựng và giữ gìn văn minh đô thị, các hoạt động tình nguyện an sinh xã hội và các hoạt động hướng về biên giới biển đảo, tiếp sức mùa thi 2018 tại 100% các điểm thi của kỳ thi vào lớp 10 và kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông quốc gia.
Chiến dịch tình nguyện mùa hè và chương trình tiếp sức mùa thi năm 2018 đã thu hút hàng vạn đoàn viên thanh niên tình nguyện hoạt động tại các địa bàn trọng điểm là Hà Nội và các tỉnh, thành phố khu vực Bắc Bộ, Bắc Trung Bộ, các đảo tiền tiêu của Tổ quốc và nước Cộng hòa Dân chủ Nhân dân Lào. Theo kế hoạch, chiến dịch sẽ diễn ra từ tháng 5 đến hết tháng 8 năm 2018.
Theo thông tin từ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội, từ ngày 1 tháng 7, Hà Nội sẽ thí điểm mở tuyến xe buýt.
Sử dụng nhiên liệu sạch, khí CNG. Xe buýt sử dụng nhiên liệu sạch được mở tại 3 tuyến, gồm tuyến bến xe Mỹ Đình, bến xe Sơn Tây, bến xe Yên Nghĩa, khu đô thị Đặng Xá, Bệnh viện Nhiệt đới Trung ương cơ sở 2, khu đô thị Times City. Cả ba tuyến buýt này đều do công ty trách nhiệm hữu hạn du lịch dịch vụ xây dựng Bảo Yến vận hành. Tuyến này dự kiến sẽ có 122 lượt xe một ngày, tần suất dịch vụ 15 đến 20 phút một lượt.
Sử dụng xe buýt nhiên liệu sạch sẽ tiết kiệm được 23% chi phí nhiên liệu so với xe chạy dầu DO trên cùng cự ly. Các khí độc hại giảm từ 53 đến 63%, khí CO2 giảm 20%, không gây bụi và khói đen.
Mặc dù mới đầu hè, tình trạng mất nước, thiếu nước sinh hoạt kéo dài đang diễn ra tại rất nhiều khu chung cư ở quận Hà Đông, ảnh hưởng tới hàng nghìn hộ dân.
Theo ngành chức năng, đến thời điểm này trên địa bàn thành phố Hà Nội.
Thiếu từ 6 đến 70.000 mét khối nước sạch trên một ngày đêm.
Riêng tại Hà Đông hiện thiếu từ 3 đến 5 ngàn mét khối nước trên ngày đêm.
Ngành cấp nước và chính quyền các địa phương đang sử dụng mọi biện pháp để đảm bảo cấp nước sinh hoạt, giải khát cho người dân.
Theo Sở Xây dựng Hà Nội, từ đầu mùa hè năm 2018, hệ thống cấp nước đô thị đã được bổ sung thêm khoảng 100.000 mét khối trên ngày đêm.
Nhưng do số khách hàng đầu nối tăng thêm 6% nên dự báo việc cung cấp nước sạch tại một số khu vực cuối nguồn địa hình cao sẽ còn khó khăn.
Do vậy, người dân cũng cần chủ động trữ nước sinh hoạt để hạn chế những ảnh hưởng từ việc thiếu nước.
Thưa quý vị, Hoàn Kiếm là một trong những quận trung tâm hành chính, chính trị, kinh tế và văn hóa của thủ đô.
Gắn liền với nhiều di tích lịch sử văn hóa và truyền thống của mảnh đất Thăng Long ngàn năm văn hiến.
Chính vì vậy, du lịch của quận Hoàn Kiếm phát triển cũng có nghĩa.
Sẽ tạo động lực không nhỏ cho du lịch thủ đô.
Mới đây, quận Hoàn Kiếm đã cho ra mắt trang thông tin điện tử Hoàn Kiếm 360 độ.
Góp phần thúc đẩy phát triển du lịch, đồng thời kết nối với hệ thống du lịch của cả nước.
Nhằm xây dựng mô hình quản lý đô thị du lịch thông minh.
Mời quý vị và các bạn theo dõi những ghi nhận sau đây.
Quận Hoàn Kiếm vốn được chọn là điểm đến du lịch của rất nhiều du khách trong và ngoài nước khi đến Hà Nội.
Bởi đây là nơi có nhiều di tích gắn với lịch sử văn hóa, truyền thống của Thăng Long ngàn.
Văn Hiến với nhiều tuyến phố kinh doanh sầm uất, tuyến phố ẩm thực.
Trung tâm thương mại mang những nét đặc trưng của người Hà Nội.
Chính vì vậy, đây cũng là điều kiện thuận lợi để quận Hoàn Kiếm phát triển kinh tế toàn diện.
Trong đó du lịch là thế mạnh luôn được quan tâm đầu tư.
Để phát huy những thế mạnh sẵn có, mới đây tại vườn hoa tượng đài Lý Thái Tổ.
Ubnd quận Hoàn Kiếm đã chính thức ra mắt ứng dụng quảng bá du lịch quận Hoàn Kiếm 360 độ.
Nhằm tích hợp thông tin du lịch phục vụ du khách.
Anh Cyrins, du khách đến từ Thụy Sĩ lần đầu tiên đến với Hà Nội cũng đã tới tham quan.
Và tỏ ra rất hào hứng với ứng dụng công nghệ thông minh này.
Tôi đánh giá đây là một sản phẩm khá tốt bởi vì du khách có thể xem trước các địa điểm du lịch.
Mà mình muốn đến một cách chi tiết thông qua hình ảnh 3D.
Vì vậy sẽ giúp cho du khách có được những thông tin đáng tin cậy về địa điểm du lịch.
Cũng như những địa danh liên quan, nhờ đó giúp tôi có thể dễ dàng lựa chọn những địa điểm thích hợp.
Với sự thú vị này, tôi sẽ trải nghiệm những lợi ích của nó trong tương lai.
Chỉ bằng một cú nhấp chuột như thế này, du khách sẽ được trải nghiệm những tương tác thực tế.
Về các danh lam thắng cảnh, di tích lịch sử, điểm đến du lịch, các dịch vụ thương mại du lịch.
Một cách trực quan và sinh động, tương tự như đang đứng ngay tại không gian và địa điểm đó.
Trang thông tin điện tử Hoàn Kiếm 360 độ là ứng dụng sử dụng tọa độ GPS của người dùng.
Làm nền tảng với các tính năng chính: tìm kiếm.
Các địa điểm du lịch, dịch vụ, thương mại của quận Hoàn Kiếm hiển thị dưới dạng bản đồ Google Maps.
Hoặc danh sách, trải nghiệm và khám phá các địa điểm bằng công nghệ ảnh 360 độ.
Đặt phòng khách sạn, đặt tour du lịch, các dịch vụ đặt chỗ và thương mại điện tử.
Ứng dụng được hỗ trợ các nền tảng iOS, Android, Windows Phone, Web Browser.
Du khách có thể truy cập tại địa chỉ website hoankiem360.vn, hoankiem360.com.
Com vn hoặc hoankiem360 net để thực hiện các tương tác đã được tích hợp với hai ngôn ngữ.
Bao gồm tiếng Anh và tiếng Việt.
Tôi đã trực tiếp trải nghiệm, tìm kiếm thông tin về du lịch và ẩm thực từ trang thông tin này.
Tôi thấy rất thú vị và hữu ích, nhất là đối với những du khách nước ngoài như tôi.
Em thấy là nó cũng khá là hữu ích, bởi vì là có những cái nơi mà có thể là em là ở Hà Nội.
Nhưng mà em chưa bao giờ đến ý, thì có thể là qua cái ứng dụng này thì em có thể lên đấy.
Và em xem và tìm hiểu kỹ hơn thông tin.
Cũng như là về lịch sử của Hà Nội thì em thấy nó cũng khá là thú vị.
Hà Nội đang từng bước xây dựng thành phố thông minh, trong đó có du lịch thông minh.
Quận Hoàn Kiếm cho ra đời trang thông tin điện tử Hoàn Kiếm 360 độ.
Là một trong những bước góp phần hiện thực hóa chủ trương của thành phố.
Trong tương lai, quận Hoàn Kiếm sẽ tiếp tục là điểm đến thú vị thu hút du khách trong nước và nước ngoài.
Góp phần phát triển du lịch thủ đô và thực hiện tốt nhiệm vụ phát triển du lịch.
Dịch vụ mà nghị quyết Đại hội Đảng bộ quận Hoàn Kiếm nhiệm kỳ 2016-2020 đã đặt ra.
Di chỉ khảo cổ học vườn chuối thuộc địa phận xã Kim Trung, huyện Hoài Đức, Hà Nội.
Là một di tích quan trọng trong hệ thống các di chỉ khảo cổ học tiền Đông Sơn cho tới Đông Sơn ở phía Bắc.
Đây được xem là địa điểm cư trú lâu dài.
Người Việt cổ, góp phần cung cấp đầy đủ chứng cứ lịch sử về sự có mặt của con người rất sớm trên địa bàn Hà Nội.
Thế nhưng, toàn bộ di chỉ rộng gần 20.000 m2 này hiện đang nằm trong phần đất xây dựng.
Khu đô thị và có nguy cơ bị xóa sổ.
Hiện Sở Văn hóa và Thể thao Hà Nội đang cùng với các nhà chuyên gia khảo cổ học.
Đề xuất nhiều phương án nhằm nhanh chóng bảo tồn, di chỉ khảo cổ học quý giá này.
Di chỉ khảo cổ học vườn chuối từ lâu đã quen thuộc.
Hết sức quan trọng đối với giới khảo cổ học nói riêng, giới nghiên cứu lịch sử, văn hóa cổ nói chung.
Những phát hiện từ những lần đầu khai quật cho thấy.
Nơi đây từng là địa bàn cư trú quan trọng của người Việt cổ.
Và có thể chứng minh nguồn gốc bản địa và lịch sử dân tộc Việt Nam thời tiền, sơ sử.
Đến nay, qua 8 lần khai quật, các nhà khảo cổ đã phát hiện được 29 ngôi mộ tiền sử.
Gần 50 hiện vật gốm vỡ và nguyên vẹn, 216 hiện vật bằng đồng, 11 hiện vật bằng sắt.
Hơn 1.000 hiện vật bằng gỗ và nhiều hiện vật bằng xương.
Các cái tài liệu khảo cổ học khai quật mà chúng ta biết hiện nay.
Thì chúng ta thấy rằng là cái khu di chỉ vườn chuối có một cái giá trị rất là đặc biệt đối với Hà Nội cũng như là đối với quốc gia.
Những cái tài liệu khảo cổ học thì cho chúng ta biết rằng là ở vườn chuối đã phát hiện ra những các cái hiện vật.
Ở rất nhiều các cái thể loại khác nhau.
Từ đồ đồng cho đến đồ đá, rồi thì là đồ gỗ, vân vân.
Những các cái tài liệu đồ đá và đồ đồng đấy thì cho chúng ta thấy có một cái niên đại.
Có thể nói rằng là vô cùng quý đối với Hà Nội.
Tức là nó là những cái dấu vết của những cái con người sống, những cái cư dân sống ở Hà Nội xưa.
Vào trong cái niên đại là khoảng độ 3.000 năm.
Đây là cái di chỉ với một cái niên đại khảo cổ học.
Hơn 3.000 năm như thế đối với Hà Nội rất là quý.
Và tôi nghĩ rằng là đối với thủ đô của nhiều nước trên thế giới.
Cũng không có được những các cái niên đại nó xa xưa và nó cổ như thế này.
Theo Phó Giáo sư Tiến sĩ Nguyễn Văn Huy, rất hiếm di tích nào chứa đầy đủ chứng cứ lịch sử.
Về sự có mặt của con người rất sớm trên địa bàn Hà Nội cách đây từ hơn 3.500 năm.
Cũng như nguồn gốc bản địa và lịch sử dân tộc Việt Nam thời tiền sử.
Sơ sử như phức hợp di chỉ vườn chuối.
Thấy được những giá trị cốt lõi của di chỉ vườn chuối và thực trạng di chỉ này.
Đang đứng trước nguy cơ biến mất, ông đã nhiều lần đề xuất lên thành phố.
Cần sớm có chủ trương xem xét, đánh giá lại giá trị lịch sử.
Đồng thời đề xuất thành phố Hà Nội tổ chức hội thảo.
Để có những giá trị cụ thể về mặt khoa học của di chỉ khảo cổ học này.
Trong vòng suốt 10 năm nay.
Các nhà khảo cổ học đã đánh động.
Rồi giới truyền thông đã đánh động.
Thế nhưng mà trong suốt cái thời gian vừa qua đấy.
Chúng ta vẫn chưa tiến thêm một bước nào để có cái giải pháp để mà giữ gìn và bảo tồn cái khu này.
Tôi nghĩ rằng là cái quan trọng nhất là Hà Nội cần phải có một cái khảo sát.
Có một cái đánh giá để mà từ đó xem xét xem là cái di chỉ khảo cổ học Vườn Chuối này.
Có được xếp hạng.
Trở thành một cái di tích quốc gia không?
Nếu khi mà cái vườn chuối này được xếp hạng là một cái di tích quốc gia.
Trên cái cơ sở mà đã được khai quật rồi.
Thì lúc đó chúng ta mới có được các cái phương án bảo vệ.
Nếu không xếp hạng nó thì sẽ không thể có một cái biện pháp bảo vệ được.
Bên cạnh đó, một số chuyên gia về lĩnh vực khảo cổ học cũng cho rằng.
Với những kết quả qua 8 lần khai quật di tích khảo cổ học vườn chuối.
Di chỉ này hoàn toàn xứng đáng.
Đáp ứng đủ các tiêu chí để Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội xếp hạng là di tích lịch sử.
Khảo cổ học cấp thành phố.
Nếu không xếp hạng di tích hoặc chậm trễ trong việc xếp hạng.
Sẽ không có cơ sở pháp lý, cơ sở khoa học để bảo tồn di tích.
Với trường hợp như thế này thì chúng ta đã khai quật tới 650 m.
Vuông rồi, đúng không ạ?
Nếu tiến hành đào thám thêm và khai quật thêm một số địa điểm nữa.
Thì di tích khảo cổ học Vườn Chuối hoàn toàn.
Có đủ nội dung đáp ứng được các tiêu chí cần và đủ.
Theo quy định của Luật Di sản văn hóa để đề nghị công nhận trước hết.
Là di tích khảo cổ cấp thành phố.
Là người nhiều lần được tham gia cùng các nhà khảo cổ.
Khai quật những hiện vật tại di chỉ khảo cổ học vườn chuối.
Ông Phạm Văn Hùng đã nhận thức được những giá trị văn hóa.
Lịch sử từ các hiện vật cổ.
Ngoài những hiện vật tự tìm kiếm.
Ông còn sưu tầm lại nhiều hiện vật quý giá khác của.
Những người dân tìm kiếm được.
Với mục đích bảo vệ, giữ gìn những hiện vật quý giá.
Có ý nghĩa lịch sử quan trọng này.
Bên cạnh đó, ông cũng có dự định mở phòng trưng bày hiện vật khảo cổ học vườn chuối.
Ngay tại địa phương với hàng trăm hiện vật đa dạng.
Gồm đồ đá, đồ đồng và rất nhiều loại hình đồ gốm khác.
Qua hơn 10 năm ông sưu tầm được.
Mục đích của tôi thì là chính cái khảo cổ.
Di chỉ khảo cổ này là ở chính ở thôn của tôi, quê hương.
Mà tôi đã biết từ ngày nhỏ tôi lên để chăn trâu bò là tôi đã biết rồi.
Thì sau này thì tôi mục đích là sưu tầm.
Tôi muốn giữ lại những cái hiện vật này để trưng bày.
Mà trưng bày tại ở nhà đây thôi.
Thì nếu mà sau này mà thôn mà có nhu cầu.
Thì tôi cũng sẽ để lại cho thôn.
Để cho thôn trưng bày lưu lại những cái hiện vật.
Bên di chỉ khảo cổ ở chính quê hương của mình.
Một cái niềm tự hào của người Lê Xá chúng tôi.
Chỉ dám nói là cách đây trên 2.000 năm, từ thời kỳ cái cuộc khởi nghĩa.
Giành độc lập của Hai Bà Trưng đấy.
Khi mà thất thủ thì một số tàn binh của Hai Bà Trưng ấy.
Khi qua đây, qua cái vùng này thì thấy đây là một cái nơi đầm lầy nước đọng.
Lau sậy hoang vu thật nhưng mà nó có cái điều kiện.
Để mà duy trì cuộc sống nên đã ở lại đây để sinh cơ lập nghiệp.
Đấy, chúng tôi chỉ dám tự hào như thế.
đấy chúng tôi chỉ dám tự hào như thế
hai năm thôi
Nay khi mà các nhà khảo cổ mà khai quật.
Lần khai quật cái di chỉ khảo cổ học vườn chuối này.
Thì xác định đây là 3.000 đến 3.100 năm.
Thì chúng tôi lại càng tự hào hơn về cái đất của mình.
Hiện nay, các nhà khảo cổ học, sử học đã kiến nghị.
Đề xuất nhiều lần tới lãnh đạo thành phố Hà Nội.
Tuy nhiên, cho tới thời điểm hiện tại.
Việc xếp hạng di tích này mới chỉ dừng lại ở khảo sát.
Và chưa có giải pháp cụ thể nào được đưa ra để bảo vệ.
Đã đến lúc các ngành chức năng cần sớm xem xét bảo tồn khu di chỉ khảo cổ học vườn chuối.
Lập hồ sơ đánh giá để sớm đưa di chỉ này vào danh mục di tích lịch sử văn hóa cần bảo vệ khẩn cấp.
Để di chỉ khảo cổ học vườn chuối sớm trở thành một di tích có tầm ý nghĩa lịch sử đặc biệt quan trọng.
Đối với người dân thủ đô nói riêng và nhân dân cả nước nói chung.
Khi mà nhận được sự chỉ đạo của thành phố là giao Sở Văn hóa Thể thao phối hợp với một số nhà khoa học.
Để mà chúng ta khảo sát rồi tổ chức tọa đàm để làm thế nào tìm ra một cái giải pháp nào đó tốt nhất.
Để chúng ta bảo tồn và phát huy cái giá trị của khu di chỉ khảo cổ này.
Và thời gian vừa rồi thì Sở Văn hóa chúng tôi cũng đã tổ chức.
Một cái đoàn khảo sát về hiện trường để mà mời một số nhà khoa học.
Rồi một số cơ quan chức năng về đó chúng ta khảo sát hiện trường.
Sau đấy chúng tôi cũng phải đặt bài một số nhà khoa học, một số nhà quản lý để tổ chức một cái cuộc tọa đàm.
Sau cái cuộc tọa đàm đó thì chúng ta mới có được một cái giải pháp thống nhất.
Về để mà quản lý bảo tồn cái khu di chỉ khảo cổ này.
Tôi nghĩ rằng là và cũng mong muốn.
Thành phố Hà Nội sớm xác định cái giá trị về mặt lịch sử văn hóa của khu di chỉ Vườn Chuối.
Để sớm có thể là công nhận nó là một cái di tích quốc gia hoặc là di tích lịch sử văn hóa của thành phố.
Để mà trên cơ sở đó có những các cái biện pháp bảo vệ sớm cho cái di tích này.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã khép lại chương trình Thủ đô ngày mới tuần này của chúng tôi.